Ngày mai 11 tháng 11, tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, các đại biểu Quốc hội sẽ nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật phòng chống thiên tai và luật đê điều.
Trước đó, trong phiên thảo luận tại phiên họp thứ 37 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, nhiều đại biểu cho rằng trước tình trạng gia tăng quy mô, loại hình, tần suất và diễn biến bất thường của thiên tai, thiệt hại do thiên tai ngày càng lớn, vì vậy cần thiết phải sửa đổi luật phòng chống thiên tai và luật đê điều hiện hành.
Theo đó, Luật phòng chống thiên tai và Luật đê điều hiện hành đã phát sinh những vấn đề bất cập vướng mắc như vẫn còn tồn tại loại hình thiên tai chưa được phân cấp rủi ro thiên tai, một số cấp độ rủi ro thiên tai được phân cấp chưa phù hợp với thực tiễn, gây khó khăn trong chỉ đạo, chỉ huy ứng phó thiên tai.
Lực lượng phòng chuyên trách phòng chống thiên tai các cấp chưa được kiện toàn, chưa hình thành các đội ứng phó thiên tai chuyên nghiệp, sẵn sàng điều phối xử lý mọi sự cố đê điều, hồ đập thiên tai có thể xảy ra.
Hơn nữa, công tác dự báo, cảnh báo thiên tai còn nhiều hạn chế, chưa sát với thực tế, nhất là dự báo mưa lớn, diễn biến của bão ở gần bờ, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất dẫn đến hiệu quả chỉ đạo chỉ huy chưa cao.
Trang thiết bị cứu hộ cứu nạn còn thiếu, một số nơi còn chưa phù hợp, lực lượng tham gia cứu hộ cứu nạn ở nhiều nơi còn thiếu chuyên nghiệp, thực hiện phương châm 4 tại chỗ ở nhiều nơi còn chưa được quan tâm đúng mức, trông chờ sự hỗ trợ từ trung ương.
Ngoài ra, luật hiện hành cũng chưa quy định về chính sách bảo hiểm rủi ro thiên tai.
Các đại biểu mong muốn việc sửa đổi bổ sung dự án luật lần này sẽ nâng cao sức chống chịu của nền kinh tế, giảm thiểu rủi ro thiên tai, bảo đảm tính chủ động trong phòng chống thiên tai, tận dụng tối đa nguồn lực hỗ trợ của các chính phủ, cộng đồng quốc tế cho công tác phòng chống thiên tai ở Việt Nam.